Liên quan tới vụ xả súng tại Mỹ, ngày hôm qua, hãng tin Reuters cho biết.
Nghi phạm Robert Card trong vụ xả súng tại thành phố Lewiston, bang Maine của Mỹ đã tử vong do dùng súng tự sát.
Chính quyền bang Maine đã dỡ bỏ yêu cầu người dân ở trong nhà vào sáng ngày 28 tháng 10 theo giờ Việt Nam.
Gần 48 tiếng đồng hồ sau vụ xả súng.
Dự kiến giới chức địa phương sẽ tiến hành họp báo sau đó ít giờ.
Trước đó, chính quyền thành phố Lewiston xác nhận vụ xả súng xảy ra tại quán bar Skimengi.
Và trung tâm giải trí Spare Time vào ngày 26 tháng 10 đã khiến 18 người thiệt mạng và 13 người bị thương.
Đây là vụ xả súng đẫm máu nhất tại Mỹ từ đầu năm đến nay.
Sau vụ việc, Tổng thống Mỹ Joe Biden bày tỏ chia buồn với các nạn nhân bị thương.
Và thân nhân những người thiệt mạng trong vụ xả súng.
Đồng thời chỉ thị treo cờ rủ tại Nhà Trắng và tất cả các tòa nhà chính phủ.